Liên tục 2 ngày gần đây đã xuất hiện tình trạng cá chết hàng loạt ở đoạn khe cạn thuộc hệ thống kênh Phú Lộc ở thành phố Đà Nẵng.
Tình trạng này đã ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân địa phương cũng như là gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Nước có màu đen liên tục chảy từ khe cạn ra kênh Phú Lộc.
Cả khu vực này cá chết hàng loạt kèm với rác thải ứ lại và bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Theo người dân sống ngay gần tuyến kênh này, cá chết ứ lại tại đây đã hơn 2 ngày qua.
nước có màu đen liên tục chảy từ khe cạn ra canh phú lộc
Theo công ty thoát và xử lý nước thải Đà Nẵng, hàng năm đơn vị đều định kỳ xử lý phun chế phẩm.
Nạo vét và xử lý ô nhiễm tại khu vực khe cạn, đấu nối với kênh Phúc Lộc này.
Tuy nhiên, do tình trạng xả nước rác thải đã gây ô nhiễm nặng.
Cùng với đó, hệ thống thu gom nước thải đã quá tải nên tình trạng cá chết vẫn hay xảy ra vào mỗi mùa nắng nóng.